Hội đã chủ động kết nối với Ngân hàng Chính sách Xã hội để tranh thủ nguồn vốn, liên kết với các doanh nghiệp lớn, vận động nguồn tài trợ.
Bên cạnh đó, hội đứng ra thành lập mô hình tiết kiệm, hùn vốn ở các hộ dân có đủ điều kiện và trích dần để cho các chị em vay vốn khởi nghiệp.
Thực hiện các mô hình kinh tế như nuôi dê, nuôi bò, thả gà vườn, trồng trọt, mua bán nhỏ.
Hội Phụ nữ huyện chúng tôi đã chỉ đạo xây dựng các cái mô hình như là các cái tổ hợp tác.
Trồng bồn bồn sen, rồi các cái tổ may mặc gia công, lồng nón bảo hiểm.
Các cái mô hình là trồng rau sạch ở Sông Phụng và Hậu Thạnh.
Các cái mô hình làm ăn có hiệu quả như là nuôi chim chỉ.
Và các cái tổ phụ nữ đan đát rồi cái tổ kết cùm tại các cái tổ nhóm phụ nữ do hội phụ nữ chúng tôi quản lý.
Đây là khu chuồng trại nuôi chim trĩ của chị Tạ Thị Hồng Loan.

Từ ngày đầu khởi nghiệp, chị đã được Hội Liên hiệp Phụ nữ hỗ trợ cho vay 20 triệu đồng tiền vốn.
Chị bắt đầu nuôi chim trĩ theo sự hướng dẫn, cách chăm sóc của các cán bộ huyện.
Sau nửa năm triển khai mô hình, chị đã có được mức thu nhập ổn định để nuôi sống bản thân và lo cho gia đình.
Tôi cũng được hỗ trợ vốn vay của khởi nghiệp.
Sau khi nhận vốn vay này tôi về tôi đã thực hiện cái mô hình chim chỉ này.
Qua thời gian nuôi thì tôi thấy nó mang lại hiệu quả cao, giúp tôi có thêm thu nhập.
Và đời sống ổn định hơn.
Những mô hình phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế, tự góp vốn hỗ trợ lẫn nhau.
Tạo việc làm cho phụ nữ tại nhà như may gia công, kết cườm, dù thu nhập không cao nhưng vẫn có đồng ra đồng vào.
Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện đặt ra chỉ tiêu trong năm 2019 sẽ giúp đỡ nhiều hơn những phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, vươn lên thoát nghèo.
Ở những địa phương khác, nhất là khu vực miền núi hẻo lánh.
Nơi sinh sống của bà con dân tộc thiểu số, việc hỗ trợ phụ nữ phát triển kinh tế luôn được chính quyền địa phương quan tâm chú trọng.
Tại tỉnh Lai Châu, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã tiếp cận được nguồn vốn vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Hỗ trợ nhiều hội viên phụ nữ vùng cao Lai Châu có thêm nguồn lực để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Vốn là điều kiện cần có đầu tiên trong việc triển khai đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Với nhiều mô hình mới, cách làm hay như mô hình chăn nuôi, kinh doanh tổng hợp, mô hình trồng cây dược liệu, nuôi cá lồng.
Thực sự đã góp phần giúp chị em thoát nghèo và vươn lên làm giàu.
Nhờ bệ phóng là nguồn vốn ưu đãi, các chị em đã tự tin hơn trong khởi nghiệp.
Khẳng định được vị thế của mình khi khai thác tiềm năng thế mạnh của địa phương để phát triển kinh tế.
Chị Phùng Thị Dinh ở xã Sa Dê Phìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đã được Hội Liên hiệp Phụ nữ hỗ trợ cho vay.
50 triệu đồng nhờ liên kết với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Chị mạnh dạn đầu tư nuôi trâu sinh sản, nuôi lợn thương phẩm.
Mua máy sản xuất nông nghiệp để mở rộng diện tích canh tác.
Hiện chị đã có thu nhập ổn định, vươn lên thoát nghèo.
Trước đây dân tộc Mông của chúng tôi trên này vùng cao thì rất khổ và nghèo.
Được Đảng, Nhà nước và Ngân hàng Chính sách tạo điều kiện cho bà con chúng tôi được vay vốn.
Nên đến nay gia đình đã tăng thêm thu nhập, hết cảnh đói nghèo rồi.
Chỉ cho chọn nhẹ cho là vừa tự vừa tàu tự bay luôn năng nhẹ nó bay thiên lý. Mong rằng nhà nước tiếp tục quan tâm bà con để bà con chúng tôi tiếp tục phát triển lên cao hơn nữa. Qua công tác kiểm tra của các cái tổ chức hội đoàn thể nhận ủy thác và kiểm tra liên ngành thì các cái hộ vay vốn là sử dụng vốn vay đúng mục đích. Và nhờ cái nguồn vốn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội, các cái hộ gia đình cũng đã có thêm việc làm, từng bước cải thiện đời sống và tăng thu nhập.
Tiếp tục phối hợp với các tổ chức hội đoàn thể nhận ủy thác và hội phụ nữ của huyện.
Sẽ triển khai cho vay hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác, đảm bảo đúng đối tượng thụ hưởng.
Đáp ứng đầy đủ kịp thời nhu cầu vay vốn của nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện.
Vay được vốn nhưng cần phải tận dụng được nguồn vốn vay hiệu quả thì mới mong thoát nghèo.
Ở những địa phương không kêu gọi được nguồn vốn hỗ trợ thì những mô hình lá lành đùm lá rách.
Phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế.
Cũng mang lại nhiều hiệu quả tích cực.
Tại Phú Yên, dưới sự vận động tuyên truyền của các cấp Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Những hộ dân có điều kiện kinh tế đã cùng nhau góp sức.
Người hỗ trợ vốn, người hướng dẫn cách làm ăn.
Tạo việc làm cho các chị em phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn hơn.
Chính nhờ cách làm tương thân tương ái này mà những năm qua,
Không ít phụ nữ ở Phú Yên đã có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Em có thể mua tủ lạnh này, rồi tivi, rồi bây giờ là vợ chồng em có một cái xe mới nữa.
Nên là rất là nhiều, nói chung là phát triển kinh tế mình mà phát triển là cái gì cũng sắm được hết á.
Nên giờ trong nhà là đầy đủ hết.
Hội cũng đã phát động cái phong trào thi đua này.
Và hầu như thì không chỉ là năm thôn đồng bào.
Mà tất cả 8 thôn buôn của xã Sông Hinh thì cũng thực hiện cái phong trào này rất là tốt.
Và nhiều chị em khá giúp đỡ chị em hội viên phụ nữ nghèo.
Vượt khó rồi làm giàu chính đáng thì nói chung thì rất là hiệu quả.
Thông qua cái việc vay vốn này thì có rất là nhiều chị.
Đã là từ hộ là hộ nghèo, người ta vươn lên thoát nghèo.
Như là chị My Liên ở xã Ea Ba, chị H'Chem cũng ở xã Ea Ba.
Rồi một số chị là ở xã Đức Bình Tây.
Như chị Bế Thị Ngọc Lan từ một hộ nghèo.
Sau đó chị vươn lên trong hộ thoát nghèo.
Hiện nay là gia đình chị cũng rất là khá giả.
Như vậy thì thông qua cái nguồn vốn này thì cũng là tạo điều kiện cho chị em.
Rất là tốt trong cái việc là phát triển kinh tế.
Mô hình phụ nữ hỗ trợ nhau phát triển.
Kinh tế này cũng được áp dụng hiệu quả tại tỉnh Kon Tum.
Giúp cho nhiều phụ nữ có việc làm, thu nhập ổn định.
Cán bộ Hội Liên hiệp Phụ nữ đứng ra làm chủ.
Vận động chị em trong hội góp vốn không tính lãi.
Hỗ trợ những phụ nữ còn khó khăn, vất vả có cuộc sống ấm no hơn.
Chia ra thời gian, ví dụ như ban ngày, còn ban đêm là sinh hoạt.
Tuyên truyền những đường lối chủ trương về Đảng.
Rồi gặp nhau rồi chia sẻ kinh nghiệm cho nhau.
Rồi.
Giúp đỡ những cái hộ nghèo khó khăn, những chị em nào chưa biết thì mấy chị em cùng nhau chia sẻ cho nhau.
Chúng tôi xác định rằng là để thực hiện chương trình này hiệu quả.
Thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội, của các cấp các ngành.
Và đặc biệt là sự vào cuộc quyết liệt của cấp ủy chính quyền.
Cũng như là cái sự nỗ lực vượt khó, phát huy nội lực của chính các xã biên giới và của hội viên phụ nữ.
Để cùng nhau chung tay góp sức.
Để góp phần nâng cao được cái đời sống về vật chất cũng như là tinh thần cho phụ nữ và trẻ em.
Tuy nhiên, cũng cần phải nhìn nhận.
Những địa phương nêu trên là do tận dụng được nguồn vốn vay ưu đãi.
Hoặc là huy động được vốn trong nhân dân.
Từ đó mới có thể giúp đỡ phụ nữ khởi nghiệp, phát triển kinh tế.
Thực chất những mô hình đó cũng là do Hội Liên hiệp Phụ nữ của các địa phương.
Tự chủ động dựa trên điều kiện sẵn có.
Hoàn toàn chưa có chính sách nào cụ thể.
Để việc triển khai đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp đạt hiệu quả tối ưu.
Yên Bái là một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn.
Hàng năm phải chịu nhiều thiên tai, bão lũ.
Gây thiệt hại lớn về người và của.
Có những huyện phải mất nhiều năm mới khắc phục được hậu quả.
Nguồn ngân sách của địa phương phần lớn là để ưu tiên chi tiêu.
Cho việc khắc phục hậu quả của thiên tai.
Hỗ trợ người dân chịu nhiều thiệt hại.
Chính vì thế, để có nguồn vốn hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp là gần như không có.
Ảnh hưởng của thiên tai bão lũ và hàng năm thì phải 1-2 năm cũng chưa khắc phục được.
Về phía chính quyền địa phương.
Việc hỗ trợ cho phụ nữ khởi nghiệp thì cũng chưa không có được cái nguồn kinh phí để hỗ trợ cho chị em.
Đối với phụ nữ mà khởi nghiệp, khởi sự thành công, khởi sự kinh doanh thành công.
Thì chủ yếu là bằng cái nội lực của chị em là chính.
Khi triển khai đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp tại các khu vực này rất khó khăn.
Bởi theo quy định của đề án, nguồn vốn hỗ trợ là từ ngân sách của địa phương.
hoặc lồng ghép từ các chương trình khác.
Trong khi đó thì ngân sách địa phương rất hạn hẹp.
Những phụ nữ khởi nghiệp.
Hoặc khởi sự kinh doanh thì họ phải vay người thân, bạn bè.
Hoặc là vay ngân hàng với lãi suất không hề ưu đãi.
Chị Nguyễn Thị Hằng là một trong những phụ nữ nổi bật của phong trào phụ nữ khởi nghiệp.
Tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Phát triển kinh tế với mô hình trồng bưởi diễn, sản lượng hàng năm lên đến hàng tấn quả.
Song, mọi việc kinh doanh của chị Hằng chỉ nằm trong khoảng trung bình khá.
Vẫn chưa thể làm giàu dù đã cố gắng hết sức.

Những hộ gia đình như chị Hằng không thuộc diện hộ nghèo được vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Nếu muốn vay ngân hàng để kinh doanh thì cần phải có tài sản thế chấp, lãi suất cao.
Nên chị cũng không mạnh dạn vay vốn ngân hàng để đầu tư lớn.
Vấn đề khó khăn lớn nhất của chúng tôi là nguồn vốn.
Thì như các đồng chí đã biết là vốn thì hạn hẹp.
Như chúng tôi thì bậc nghĩa là bậc trung thôi, không phải là bậc hộ nghèo.
Nên là cũng không trong cái thành phần ưu đãi, vay vốn ưu đãi đấy, nghĩa là lãi suất thấp đấy.
Thế là chúng tôi rất khó khăn trong vấn đề đầu tư và phát triển.
Hiện nay thì đề án này đã thực hiện, đã triển khai.
Nhưng cái vướng mắc lớn nhất của cái để cho chị em chúng ta có thể, chị em có thể khẳng định và vươn lên để.
Đây là cái nguồn vốn để mà hỗ trợ để cho chị em phát triển.
Để vay vốn để các chị em có thể khởi nghiệp được thì nó còn đang rất là khó khăn.
chúng tôi chỉ có lãi sức cao
Lồng gắn qua cái chương trình công tác hội của chúng tôi.
Như là phối hợp với ngân hàng chính sách, ngân hàng nông nghiệp.
Để cho chị hỗ trợ một phần nào đó để cho chị em được vay vốn phát triển kinh tế.
Nhưng thực tế cái nguồn vốn này nó rất là hạn chế, nó rất là nhỏ thôi.
Mặc dù nó chỉ 50 triệu đồng hay là hiện nay thì chính phủ cũng đã có một cái văn bản mới.
Là hướng dẫn cho chị em vay vốn phát triển kinh tế tối đa là 100 triệu đối với hộ nghèo.
Nhưng đây nó chỉ thuộc về là hộ nghèo thôi.
Thì chị em muốn khởi nghiệp thì lại không được vay vốn nguồn vốn này.
Có thể nhận thấy, việc thực hiện đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Đã được các cấp Hội Liên hiệp Phụ nữ triển khai rộng khắp trong cả nước.
Qua đó đã giúp cho chị em phụ nữ tích cực học hỏi, tự tin, quyết đoán, dám nghĩ, dám làm.
Đặc biệt là các chị em phụ nữ vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi còn nhiều khó khăn.
Song, cũng phải thẳng thắn nhìn nhận từ thực tế.
Chủ trương của Đảng và Nhà nước thì đúng đắn, nhưng để thực thi thì vẫn còn nhiều bất cập.
Bên cạnh nguồn vốn thì còn có nhiều vấn đề đặt ra.
Rồi thiếu thông tin về thị trường và hạn chế cái khả năng tiếp cận các cái chương trình chính sách hỗ trợ doanh nghiệp. Và đặc biệt là việc kết nối tiêu thụ sản phẩm thì còn gặp nhiều khó khăn. Sản phẩm làm ra thì còn phụ thuộc vào thị trường, tư thương nên cái giá cả rất là bấp bênh. Và bên cạnh đó, các vấn đề về tâm lý sức khỏe và định kiến giới cũng được xem là trở ngại khi nuôi cái mong ước khởi nghiệp. Ở tỉnh Lạng Sơn, những năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ đã có nhiều cố gắng.
Trong việc hỗ trợ chị em phụ nữ phát triển kinh tế, vươn lên trong cuộc sống.
Tuy nhiên, trên thực tế thì vẫn còn đó nhiều vướng mắc.
Một bộ phận người dân trình độ tri thức chưa cao, mặc dù đã được tuyên truyền vận động.
Thế nhưng, để họ mạnh dạn đứng lên khởi nghiệp thì vô cùng khó khăn.
Tập quán sản xuất, tư duy hạn chế là một trong những rào cản khiến tỷ lệ hộ nghèo ở Lạng Sơn còn cao.
Nhất là nghèo ở hộ mà người phụ nữ làm chủ.
Phần lớn là họ thích làm theo ý mình, kinh doanh sản xuất nhỏ lẻ.
Nhu cầu vay vốn cũng có, nhưng để sử dụng hiệu quả nguồn vốn vay thì vẫn chưa.
Chăn nuôi lợn là lại hết mất hết rồi, chỉ có gà thôi, bảo chăn nuôi gà nhưng mà bảo không biết làm được hay không làm được. Các chị em phụ nữ thì cũng còn nhiều chị em còn nhút nhát, chưa mạnh dạn trong phát triển kinh tế cũng như là giao tiếp trong xã hội.
Đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp đã làm thay đổi tư duy, nhận thức của phụ nữ.
Nhất là phụ nữ vùng miền núi, vùng sâu, vùng xa, giúp họ hiểu được rằng.
Phụ nữ có quyền tham gia vào công tác xã hội, tham gia phát triển kinh tế, mạnh dạn khởi nghiệp.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, việc triển khai đề án lại đang gặp khó.
Ở nhiều khía cạnh như nguồn vốn hỗ trợ khi ngân sách địa phương hạn hẹp.
Hoặc vay vốn được thì vận dụng chưa hiệu quả.
Bên cạnh đó là một bộ phận phụ nữ vẫn còn thiếu tự tin để khởi nghiệp.
Thiết nghĩ cần có những chính sách cụ thể hơn để việc thực thi đề án đạt được hiệu quả tối ưu.